Chiều tối qua đã xảy ra một vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng tại khu nhà số 13 Trần Hưng Đạo.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Vụ hỏa hoạn đã khiến 5 người bị thiệt mạng.
Tại thời điểm trên, người dân phát hiện ngọn lửa bốc lên từ căn nhà của gia đình ông Nguyễn Văn Thăng.
Sau đó lan sang hai căn hộ bên cạnh. Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Lâm Đồng đã.
Huy động nhiều xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 20 giờ 40 phút, ngọn lửa đã cơ bản được khống chế.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định vụ hỏa hoạn khiến bốn người trong gia đình ông Thăng.
Và một nạn nhân khác thiệt mạng. Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.